Việt Nam cần làm gì để vươn mình trở thành một nền kinh tế nông nghiệp lớn mạnh trên thế giới?
Làm thế nào để nông sản Việt Nam xuất khẩu được sang các thị trường lớn như EU, các nước trong khối CPTPP?
Đây là nội dung được thảo luận tại hội thảo CPTPP, cơ hội và thách thức cho nông sản Việt.
Hội thảo có sự tham dự của đồng chí Thào Xuân Sùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nông dân Việt Nam.
Đồng chí Trần Tuấn Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Hiệp định CPTPP là một FTA thế hệ mới, tiêu chuẩn cao, có phạm vi cam kết rộng và mức độ cam kết sâu hơn.
So với các cam kết khi gia nhập WTO và trong các FTA mà Việt Nam đã tham gia từ trước tới nay.
Được kỳ vọng sẽ đem lại nhiều cơ hội cũng như thách thức to lớn cho Việt Nam.
Tại hội thảo, các ý kiến tập trung thảo luận về phương thức kết nối cung cầu và tiếp cận chuỗi giá trị trong các sản phẩm nông nghiệp Việt Nam.
Việc nhận diện rõ hơn những cơ hội và thách thức của nông sản Việt Nam trong CPTPP.

Tăng cường nâng cao nhận thức và sự quan tâm của các cấp, ngành, doanh nghiệp và nông dân.
Đối với sản xuất nông nghiệp, đời sống nông dân và phát triển nông thôn.
Nhưng chất lượng sản xuất nông nghiệp nói chung.
Việc tiêu thụ phân phối nông sản nói riêng ở nước ta vẫn còn nhiều hạn chế, thậm chí là yếu kém.
Nhận định này dễ chứng minh qua việc chiếm tỷ lệ xuất khẩu nông sản thô còn cao.
Ngành hàng nông sản có chất lượng và số lượng các chuỗi giá trị nông sản còn thấp.
Cách thức tổ chức sản xuất nông sản theo chuỗi giá trị còn sơ sài.
Liên thông giữa thị trường trong nước và thị trường thế giới còn gặp nhiều rào cản, vân vân.
Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương, nếu tính chung về xuất khẩu nông sản, thủy sản của Việt Nam.
Sang thị trường khu vực châu Âu cũng như trong CPTPP thì kim ngạch đã lên đến 35.
Điều này có nghĩa có hơn 1/3 giá trị xuất khẩu nông sản thủy sản của chúng ta.
Sẽ có điều kiện để thật sự tiếp cận với thị trường.
Có dư địa rất lớn cho sự tăng trưởng trong quy mô sản xuất của Việt Nam.
Tới những khu vực kinh tế tiên tiến có đặc thù bổ sung nền kinh tế của Việt Nam.
Với các cơ cấu sản phẩm của các ngành kinh tế khác, giảm thiểu sự cạnh tranh.
Để tận dụng tốt các cơ hội và đối phó hiệu quả với các thách thức mà các FTA mang lại.
Là vấn đề mà chính phủ, doanh nghiệp và người dân cần sẵn sàng chuẩn bị càng sớm càng tốt.
Có tới hơn 70% đánh giá rằng là cộng đồng doanh nghiệp mà phần lớn các doanh nghiệp nhỏ và vừa của Việt Nam.
Còn chưa nắm bắt đầy đủ và kịp thời các thông tin của hội nhập.
Đặc biệt là những thông tin cụ thể liên quan đến những cơ hội, thách thức.
Và cả những cái nội dung rất cụ thể liên quan đến cam kết hội nhập.
Trong những ngành hàng, những dòng sản phẩm và hàng hóa của chúng ta.
Có tới gần 75% ý kiến cho rằng còn có những bất cập và tồn tại.
Trong công tác tổ chức thực thi các cam kết hội nhập, những nội dung của hiệp định thương mại.
Ở vai trò của các cơ quan quản lý nhà nước.
Điều đó cho thấy rõ ràng chúng ta còn đang rất cần hơn nữa những cái sự chủ động tích cực.
Và đặc biệt vai trò đúng tinh thần trách nhiệm của các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng như các cái tổ chức trong hệ thống chính trị của chúng.
Việt Nam cam kết một biểu thuế chung cho tất cả các nước CPTPP.
Theo đó, Việt Nam sẽ xóa bỏ thuế nhập khẩu đối với 66% số dòng thuế ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Và 86,5% số dòng thuế sau 3 năm kể từ khi hiệp định có hiệu lực.
Những thuận lợi và khó khăn đã được nêu ra tại hội thảo và đưa ra việc cần làm ngay.
Để Việt Nam vươn mình trở thành một nền kinh tế nông nghiệp lớn mạnh trên thế giới.